Liên quan đến vụ việc 39 người thiệt mạng trong một chiếc xe tải tại phía đông bắc thủ đô London của Anh.
Vừa qua, đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đã đến hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Làm việc với cảnh sát và cơ quan chính quyền địa phương hạt Essex nhằm tìm hiểu và chuyển tiếp các thông tin.
Của các gia đình người Việt Nam có người thân bị mất tích trong thời gian xảy ra vụ việc này.
Đại sứ Việt Nam tại Anh Trần Ngọc An đã điện đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Và đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cũng đã có buổi làm việc với đại diện cơ quan phòng chống tội phạm của Anh.
Và cảnh sát điều tra hạt Essex về vụ việc.
Vụ việc xảy ra thì toàn bộ sứ quán và các cái bộ phận liên quan đã vào cuộc rất là tích cực và phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan chức năng, cơ quan điều tra, Bộ Nội vụ cũng như là lực lượng cảnh sát ESEC để và phối hợp.
Và sứ quán để.
Tạo được cái kênh trao đổi thông tin và cũng thông qua sứ quán phối hợp với các cái cơ quan liên quan trong nước.
Để mà thiết lập cái cơ chế trao đổi, chia sẻ thông tin để phối hợp tạo điều kiện cho cái công tác điều tra.
Nhận dạng các cái nạn nhân, cái kênh đường dây nóng bảo hộ công dân của sứ quán thì cũng đã được mở ra liên tục.
Để thu thập các cái thông tin của các cái gia đình Việt Nam có quan tâm đến cái vụ việc này.
Và cho đến nay thì cái quá trình điều tra vẫn đang được tiến hành một cách khẩn trương nhưng hết sức thận trọng.
Và phía cảnh sát cho biết là các cái quy trình điều tra nhận diện nạn nhân cũng như là xác định quốc tịch.
Thì diễn ra theo đúng các cái tiêu chuẩn quy định của Interpol, trong đó là nó đòi hỏi phải có cái sự.

Xác minh bằng nhân trắc học hoặc là di truyền học và có được cái kết luận chính xác về cái nhân thân của người bị nạn.
Cũng như là cái quốc tịch và cho đến nay thì cảnh sát cho biết là cũng chưa xác định được rõ được. At the moment, we cannot confirm.
Đến thời điểm này, chúng tôi chưa thể khẳng định có công dân Việt Nam trong số các nạn nhân.
Đó là lý do tại sao chúng tôi đang khẩn trương làm việc cùng nhau.
Để nhanh chóng xác minh. Chúng tôi kêu gọi bất kỳ cá nhân nào có thông tin liên quan hãy liên lạc với cảnh sát hạt Essex.
Theo cảnh sát hạt Essex, quy trình xác minh có thể mất khoảng một tuần.
Các chuyên gia làm việc 2 ca, trung bình mỗi ngày 6 nạn nhân.
Sau khi hoàn thành mỗi đợt lấy dấu vân tay, mẫu ADN, thông tin sinh trắc.
Sẽ chuyển ngay cho cơ quan các nước liên quan nghi có công dân trong vụ việc để xác minh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cho biết đã, đang và sẽ tiếp tục trao đổi và phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan chức năng của Anh, sẵn sàng thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân.
Trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần sự giúp đỡ, đề nghị liên hệ theo số đường dây nóng.
bảo hộ công dân của đại sứ quán việt nam tại anh là bốn mươi bốn bảy mươi bảy mười ba một trăm tám mươi một năm trăm linh một
hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân là tám mươi bốn chín mươi tám mười tám bốn mươi tám bốn trăm tám mươi bốn